Liên đoàn Lao động Tp Hcm đã tổ chức tổng kết tháng công nhân lần thứ 11.
Tháng hành động về vệ sinh lao động và tuyên dương lao động giỏi, lao động sáng tạo năm hai nghìn hai mươi.
Hoạt động tháng công nhân lần thứ 11 năm 2019 của Liên đoàn Lao động thành phố.
Đã tập trung hướng hoạt động về cơ sở với chủ đề.
Mỗi công đoàn cơ sở một lợi ích đoàn viên.
Theo đó, các hoạt động được diễn ra như.
Đăng ký công trình thi đua chăm lo cho công nhân viên chức và người lao động.
Với tổng số tiền gần 10 tỷ đồng của các cụm, các khối thi đua.
Bên cạnh đó, các cấp công đoàn đã tổ chức ngày hội vì lợi ích cho đoàn viên công đoàn.
Với các gian hàng bán giảm giá, ký kết với các đơn vị bán hàng cung cấp dịch vụ ưu đãi.
Giảm giá từ 20 đến 60% cho người lao động.
Đề xuất với lãnh đạo các doanh nghiệp nâng suất bữa ăn cho công nhân từ 15.000 đồng trở lên.
Với kết quả đạt được trong sản xuất và kinh doanh.
Liên đoàn Lao động thành phố đã tuyên dương 58 gương công nhân.
Và người lao động đạt danh hiệu lao động giỏi, lao động sáng tạo năm 2019.